Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, ở khu vực đồng bằng phía Đông Bắc Bộ có nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao nhất 32 35 độ, có nơi cao hơn.
Độ ẩm trung bình ngày thấp nhất từ 55 đến 65%, thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 13 đến 15 giờ.
Sang 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ giảm chậm dần, mỗi ngày khoảng 1 độ, chỉ còn nắng nóng nhẹ cục bộ trong ngày 27.
Thời tiết 3 ngày tới ở phía Đông Bắc Bộ đều phổ biến là không mưa, có nắng nhiều.
Phía Tây Bắc Bộ sẽ có nhiệt độ cao hơn đáng kể so với phần phía đông.
Nắng nóng duy trì trong 2 ngày 26 và 27, thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 12 đến 17 giờ.
Nhiệt độ cao nhất ngày 26 là từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang đến ngày 27 sẽ giảm nhẹ và đến ngày 28 khi mà vùng áp thấp nóng suy yếu về cường độ.
Thì nắng nóng chỉ xuất hiện cục bộ tại khu Tây Bắc.
Phía Bắc miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế là nơi có nắng nóng với cường độ mạnh nhất trên cả nước.
Trong ngày mai và ngày kia, nắng nóng trải dài với nhiệt độ cao nhất là từ 34 đến 37 độ.
Riêng vùng núi phía Tây lên đến 37 ba mươi chín độ.
Đến ngày 28 thì nắng nóng suy giảm nhẹ về cường độ.
Ven biển Nam Trung Bộ tuy có nắng nhiều nhưng đỡ khắc nghiệt hơn.
Về chiều tối và đêm có xuất hiện mưa rào và rông vài nơi.
Tuy nhiên mưa rông cũng xảy ra không mạnh mẽ.
Nên nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn trong ngày mai.
Và giảm về mức là 31 ba mươi bốn độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực Tây Nguyên 3 ngày tới, ban ngày phổ biến là nắng nhiều.
Về chiều tối tiếp tục có khả năng xuất hiện những cơn mưa rào truyền mùa.
Mưa tập trung nhiều hơn tại các tỉnh thuộc phía Nam Tây Nguyên.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới là từ 32 đến 35 độ và giảm nhẹ trong ngày 28.
Nam Bộ có thời tiết và nhiệt độ tương đồng với khu vực Tây Nguyên.
ngày nắng nhiều, chiều tối có mưa rào chuyển mùa.
Mưa phân bố không đều về diện và lượng mưa.
Nhiệt độ 2 ngày tới cao nhất từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn, sau đó giảm nhẹ.